Thông tin liên quan đến việc điều tra sai phạm trong kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G.
Chiều ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Tự Trị là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G về hành vi nhận hối lộ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh về hành vi đưa hối lộ.
Trong quá trình công tác từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2022, Lê Tự Trị đã có hành vi cấu kết, móc nối, thỏa thuận nhận tiền của Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh.
Để can thiệp chỉnh sửa thông số kỹ thuật, nâng chiều cao tải trọng đối với các xe ô tô trên chương trình theo dõi từ xa của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhằm giúp cho các chủ xe có thể đăng kiểm sai quy trình.
Còn liên quan đến công tác đăng kiểm phương tiện đường thủy nội địa, vào tối ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Và thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của bốn đối tượng cùng trú tại quận Sơn Trà.
Trong đó hành vi của ông Nguyễn Chín và ông Huỳnh Văn Liều có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi của ông Ngô Hai và ông Lê Văn Láng, kiểm định viên phòng đăng kiểm tàu cá, Chi cục Thủy sản Đà Nẵng có dấu hiệu.
Của tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào tháng 2 năm 2022, ông Chín có nhu cầu muốn nâng khống công suất máy tàu cá từ 300 mã lực lên 450 mã lực.
Để nhằm được nhận hỗ trợ của chủ Thủ tướng Chính phủ trong việc khuyến khích, hỗ trợ khai thác nuôi trồng hải sản.
Sau đó ông Chín nhờ ông Liều làm thủ tục mua giúp một bộ hồ sơ khống, tự đục lại số máy trên máy thủy cũ.
Và liên hệ với Tri cục Thủy sản thành phố Đà Nẵng để làm hồ sơ.
Hoán cải thay máy mới cho tàu.
Trong quá trình thực hiện, ông Hai và ông Láng, đăng kiểm viên của tri cục, không phát hiện chứng thư giám định của tàu cá là không đúng quy định.
Đồng thời tự ý bỏ qua một số công đoạn kiểm tra, giám sát theo quy trình.
Thậm chí tất cả các biên bản kiểm tra kỹ thuật thử máy thực tế đều được tự lập và ký khống.
Hiện công an thành phố đã thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu liên quan công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Tiền Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Trú tại thị xã Cai Lậy để điều tra làm rõ, xử lý vì hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào cuối năm 2018, Phan Thị Thanh Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Theo dõi nhiều bài viết của các đối tượng trong và ngoài nước có nội dung chống nhà nước Việt Nam.
Đồng thời ủng hộ tổ chức phản động lưu vong có tên là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
vào cuối năm hai nghìn mười chín
Nhã tham gia tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Nhã đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ 25 bài viết.
Video có nội dung xuyên tạc, bịa đặt, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và kêu gọi người dân tham gia tổ chức phản động lưu vong.
Vào tháng 4 năm 2022, Công an thị xã Cai Lậy đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Phan Thị Thanh Nhã về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, xúc phạm uy tín danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà vẫn tiếp tục hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Công an Tiền Giang đã nhiều lần giáo dục nhưng Phan Thị Thanh Nhã vẫn không từ bỏ.
Mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam Phan Thị Thanh Nhã.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng và thu giữ 1 kg ma túy.
Qua trao đổi nghiệp vụ giữa phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh có nhóm đối tượng.
Hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với khối lượng lớn nên đã lập án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đã bắt giữ bốn đối tượng.
Nguyễn Quang Huy, chú tỉnh Lâm Đồng, Phạm Văn Lộc, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Khánh, Nguyễn Thành Được, cả hai đều trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về các hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, sáng nay, hãng hàng không Vietnam Airlines đã chính thức lên tiếng.
Về thông tin tiếp viên của hãng bị bắt giữ do nghi ngờ mang ma túy và thuốc lắc về Việt Nam.
Vào ngày 16 tháng 3, Vietnam Airlines đã nhận được thông tin của Chi cục Hải quan Tân Sơn Nhất.
Về việc đang tạm giữ 4 tiếp viên thực hiện nhiệm vụ trên chuyến bay VN 10.
Từ Paris về tp hcm ngày 15 tháng 3 do nghi ngờ trong hành lý.
Của các tiếp viên này có thuốc lắc và ma túy.
Sau khi nhận được thông tin, hãng đã quyết định đình chỉ thực hiện nhiệm vụ.
Đối với bốn tiếp viên nêu trên để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, thời điểm này thì tại các địa phương đang diễn ra nhiều lễ hội.
Thu hút đông khách du lịch về dự. Và đây cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng.
Sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản. Và trước tình hình đó, lực lượng công an.
Đã chủ động triển khai nhiều phương án, kế hoạch, tổ chức đấu tranh, phòng ngừa.
Tuyên truyền sâu rộng đến nhân dân nhằm kiềm chế sự gia tăng của loại tội phạm này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, mang lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Xã An Hòa, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Sự yên bình của một vùng quê bị phá vỡ.
Nơi thờ tự linh thiêng bị xâm phạm. Lợi dụng đêm tối, không có người trông giữ.
Hơn 10 triệu tiền công đức đã bị kẻ gian phá cửa lấy trộm. Nó vào lấy thì chúng tôi cũng không biết. Khi 4:30 sáng tôi mới sang. Sang thì như vậy là nó mở cửa rồi, nó cắt bốn con sông mở cửa rồi.
Đun cửa tôi vào thì thấy nó phá hai hòm công đức gậy bản lề ra lấy hết tiền rồi. Đấy, và các cái khăn bàn này khác là nó ấy tung ra, nó sở tung ra miếu đấy, ra trong nhà đấy là tôi thu lại, xong là tôi để nguyên hiện trường vậy là báo cho công an xã. Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Sơn đã lập tức xuống hiện trường.
Phối hợp với công an xã An Hòa điều tra để tìm kẻ gian đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện đối tượng là người trong xã.
Cả ba đối tượng đều chưa tới 15 tuổi.
Biết trong miếu có hòm công đức đựng tiền, lợi dụng lúc người trông giữ không có mặt.
đã cắt xong cửa và lấy trộm đem đi tiêu xài.
Lợi dụng sơ hở việc trông coi quản lý tài sản của chủ tài sản để trộm cắp.
Hai nữa là cũng như là đồng chí nói là cũng có cái xu hướng trẻ hóa.
Các đối tượng như là sau khi là quá trình là học tập, lao động rèn luyện mà kém.
Bỏ học sớm, công ăn việc làm không đến nơi đến chốn.
Có thể dẫn đến là nghiện ma túy hoặc là nghiện là điện tử.
Và không có tiền để tiêu xài thì sẽ phát sinh những tình trạng trộm cắp.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng công an huyện Kim Sơn đã điều tra làm rõ.
Gần 15 vụ trộm cắp tài sản tại khu vực nông thôn.
Hầu hết các vụ trộm cắp xảy ra trên địa bàn tập trung tại các địa điểm công cộng.
Như đình, miếu, cơ quan nhà nước, trường học.
Ngoài sự liều lĩnh, tinh vi của các đối tượng phạm tội.
Thì sự lơ là, mất cảnh giác của người dân cũng là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng trộm cắp ngày càng phức tạp. Cơ quan công an một mặt là tuyên truyền trên cái mạng xã hội cũng như là trên đài phát thanh truyền thanh ba cấp. Mặt nữa thì là cũng tiếp tục là ký cam kết đối với các hộ kinh doanh, các cái chủ là cơ sở là doanh nghiệp lớn, cơ quan doanh nghiệp, trường học để sao tăng cường công tác bảo vệ tuần tra trên địa bàn. Cũng đã thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh là thành lập cái tổ 161, đấy, vừa tăng cường tuần tra kiểm soát giao thông vừa trấn áp tội phạm.
Để phòng chống có hiệu quả đối với tình trạng trộm cắp tài sản ở địa bàn nông thôn.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, thiết nghĩ mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức tự bảo vệ tài sản, tuyệt đối không chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Ngoài ra, tiếp tục tuyên truyền nhân dân tham gia các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Củng cố và xây dựng các mô hình tự phòng, tự quản, tự bảo vệ về.
An ninh trật tự, qua đó nhằm giải quyết cơ bản tình trạng trộm cắp tài sản ở địa bàn nông thôn.
Hồ Sĩ Tấn, chú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa bị đưa ra xét xử về các tội danh.
Giết người, cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h 30 phút ngày 15 tháng 9 năm 2022, Hồ Sĩ Tấn mang theo dao nhọn.
Đột nhập vào nhà ông Nguyễn Tuấn Khanh và bà Nguyễn Thị Tươi ở thôn An Tân, xã Gia Tân, huyện Gia Lộc.
Với mục đích trộm cắp tiền vàng.
Đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào hai nạn nhân rồi trốn lên thành phố Hải Dương.
Tấn bị lực lượng công an bắt giữ khi đang khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Còn ông Khanh do bị thương nặng đã tử vong, bà Tươi bị tổn thương cơ thể 40.
Tại phiên tòa, bị cáo Hồ Sĩ Tấn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Sĩ Tấn tù trung thân về tội giết người.
Ba năm tù về tội cướp tài sản, 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt bị cáo Hồ Sĩ Tấn phải nhận án tù chung thân.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm vừa khám phá và bắt giữ hai công ty núp bóng doanh nghiệp.
Để hoạt động đòi nợ kiểu khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận do lợi nhuận quá lớn.
Nên lãnh đạo của hai công ty đòi nợ thuê đã chỉ đạo nhân viên giáo giết khủng bố nạn nhân.
Với thủ đoạn rất chuyên nghiệp, tần suất và mức độ dày đặc.
Trần Hà Anh Thư.
Người được xem là trưởng phòng tín chấp công ty luật thế hệ trẻ.
Có địa chỉ tại số 358 Phạm Văn Bạch, phường 15, quận Tân Bình, tp Hcm cho biết.
Mặc dù là công ty luật, nhưng công việc chính là xử lý nợ cho ngân hàng.
Riêng Thư với vai trò quản lý nhân viên, hàng ngày giám sát nhân viên thực hiện.
Việc gọi điện cho khách hàng và những người thân, người có liên quan đến khách hàng.
Để yêu cầu trả nợ, giám sát chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ.
Chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.
Khi mà các nhân viên mà thu hồi được nợ khách hàng thì công ty sẽ chi trả cái mức.
Ít nhất là 0,9% và nhiều nhất là 3,6.
Chỉ tiêu của em khi mà vô công ty á là sẽ bằng tổng chỉ tiêu của tất cả các bộ trong công ty.
Nhân 120%, sau đó nhân lấy kết quả đó nhân thêm 120% nữa.
Thì nếu như mà đạt được cái mốc đó thì em sẽ được thưởng thêm 1 triệu.
Là mức thấp nhất là được 1 triệu, rồi lấy từ cái chỉ tiêu đó mới tính lên tiếp.
Nếu như mà em đạt thêm 100.
Thì được 3 triệu rồi cứ lên nữa.
Khoảng một năm đổ lại đây thì công ty có.
Em thấy thống kê thì thu khoảng được cỡ 70 tỷ.
Theo tài liệu thu thập được cùng lời khai ban đầu của các đối tượng.
Thì việc khủng bố, đòi nợ như trên được thực hiện rất chuyên nghiệp.
Bởi phần lớn nhân viên có bề dày kinh nghiệm do trước đây từng làm việc tại các công ty tài chính.
Dưới sự chỉ đạo điều hành của giám đốc điều hành Hoàng Ngọc Mến.
Công ty trách nhiệm hữu hạn luật Thế hệ trẻ đã tuyển dụng nhiều nhân viên.
Để thực hiện hoạt động thu hồi nợ.
Với các phương thức thủ đoạn như phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc.
Ban hành hàng loạt văn bản, quy trình hướng dẫn xử lý nợ.
Nghiệp vụ thu hồi nợ để các nhân viên thực hiện.
Đầu tiên là gửi thông báo, sau đấy là gửi thư cảnh báo nợ cho khách hàng.
Nếu mà không có phản hồi gì lại.
Sau một khoảng thời gian thì cán bộ sẽ gửi cái văn bản xác minh thông tin của khách hàng.
Là có thể xác minh ở địa phương hoặc xác minh ở tại đơn vị khách hàng làm việc.
Có làm việc ở đấy không, có nguồn khả năng trả nợ hay không.
Sau đấy thì cái văn bản cuối cùng là gọi là cái văn bản là thông báo khởi kiện cho khách hàng.
Tức là có bốn cái văn bản.
Thì bọn em có thể đưa ra một vài cảnh báo khách hàng, một vài cái dấu hiệu là có thể vi phạm những cái dấu hiệu về hình sự.
Có sức ép để khách hàng lo sợ để mà thanh toán cái khoản nợ đấy.
Còn tại công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng có địa chỉ tại 22A Tân Canh, phường 1, quận Tân Bình.
Được chia ra bốn đội, mỗi đội từ 7 đến 10 người.
Mỗi tháng, một nhân viên trung bình thực hiện từ 2.500 đến 3.000 cuộc gọi khủng bố hăm dọa.
Qua đó đòi được 2 ba tỷ đồng.
Mỗi lần đòi nợ thành công, số tiền mà công ty này được hưởng từ đơn vị bán nợ lên đến 86.
Chính vì khoản lợi nhuận quá lớn mà các nhân viên đã ráo riết khủng bố nạn nhân với tần suất và mức độ dày đặc.

Với các tài liệu chứng cứ thu thập được, với hành vi liên tục gọi điện thoại gửi thông tin hình ảnh.
Với nội dung mang tính chất khủng bố, vu khống, xúc phạm nhân phẩm danh dự lên mạng xã hội.
Hoặc gửi đến người thân nơi làm việc nhằm gây sức ép, đe dọa về mặt tinh thần, tạo tâm lý hoang mang lo sợ, buộc phải trả nợ.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm đã khởi tố 14 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản liên quan công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng.
Và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế Hệ Trẻ.
Công an quận Tân Bình đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm để điều tra mở rộng, xử lý những người liên quan khác.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ngăn chặn kịp thời và đang lập hồ sơ xử lý 13 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Vào đêm ngày 13 tháng 3, công an huyện Nhơn Trạch tuần tra trên địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây dối an ninh trật tự tại khu dân cư Đông Sài Gòn, xã Long Tân, tiến hành ngăn chặn.
Ba đối tượng độ tuổi từ 16 đến 21, ngụ các tỉnh Đồng Nai, Sóc Trăng, Bình Phước, Đắk Lắk, Cà Mau có liên quan được triệu tập đến cơ quan công an.
Đồng thời tạm giữ 7 xe mô tô cùng một số dao tự chế tại nơi ở của các đối tượng.
Qua làm việc, các đối tượng khai trước đó chạy xe mô tô vào khu dân cư đã nẹt bô bốc đầu xe gây mất an ninh trật tự.
Bị bảo vệ ở đây ngăn chặn, có lời qua tiếng lại và thách thức lẫn nhau. Qua đó bảo vệ tập hợp đồng bọn qua mạng xã hội quay lại đuổi đánh lực lượng bảo vệ.
Công an huyện Nhân Trạch đang khẩn trương xác minh phân loại các đối tượng, làm rõ vụ việc để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm hành vi của các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Đà Nẵng đã tiến hành khám xét khẩn cấp phòng đăng kiểm tàu cá thuộc Chi cục Thủy sản thành phố.
Có địa chỉ tại 43 Thanh Sơn, phường Thanh Bình, quận Hải Châu để điều tra làm rõ về hành vi sai phạm trong công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn.
Thời gian gần đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Đà Nẵng đã phát hiện một số phương tiện hoán cải không tuân thủ quy định, gây nguy cơ mất an toàn khi hoạt động trên biển.
Hoặc kê khống công suất máy để trục lợi chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ của nhà nước.
Tiến hành kiểm tra, cơ quan công an xác định một số đăng kiểm viên thuộc phòng đăng kiểm tàu cá Chi cục Thủy sản Đà Nẵng đã thực hiện không đúng quy định, quy trình kiểm định, cố tình bỏ qua một số lỗi của các phương tiện nêu trên.
Cơ quan công an đã triệu tập hai đăng kiểm viên, trong đó có một người là phó phòng để đấu tranh và bước đầu xác định trách nhiệm của các cá nhân liên quan đến các sai phạm trong công tác đăng kiểm tàu cá.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu liên quan đến công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can về tội danh nhận hối lộ ở trung tâm đăng kiểm 7802D có cơ sở tại km 48 450 quốc lộ 25, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Chiều cùng ngày, 4 đối tượng trong nhóm bị can nêu trên bị bắt tạm giam là Phan Trung Hiếu, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Đăng kiểm Bách Việt, Phạm Xuân Hưng, Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 7802D.
Cùng đăng kiểm viên Võ Quốc Nhiên và thủ quỹ.
Nguyễn Thị Phấn. Bị can thứ năm bị khởi tố là Lê Tự Trị, nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm 7802D, đương nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D của công ty cổ phần thương mại dịch vụ kỹ thuật Khải Hưng ở tỉnh Ninh Thuận.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận bắt tạm giam trong ngày 16 tháng 3 về tội danh nhận hối lộ.
nguyễn thị phấn bị can thứ năm bị khởi tố là lê tự trị nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm bảy nghìn tám trăm linh hai d đương nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm bảy nghìn tám trăm linh hai d của công ty cổ phần thương mại dịch vụ kỹ thuật khải hưng ở tỉnh ninh thuận bắt tạm giam trong ngày mười sáu tháng ba về tội danh nhận hối lộ
Theo cáo trạng, Vũ Quý, quê tỉnh Hải Dương, có một số cá nhân ở Đà Nẵng thường đăng tải thông tin, hình ảnh, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với sổ đỏ.
Lên mạng xã hội để bán nên đã tải về rồi làm giả các giấy tờ này.
Lãm và đồng bọn đến gặp người giao bán đất yêu cầu xem sổ đỏ thật, rồi lợi dụng người bán sơ hở để đánh cháo sổ đỏ giả để lấy sổ đỏ thật.
Có được sổ đỏ thật, Lãm đã đăng thông tin bán các lô đất lên mạng với giá rẻ hơn thị trường.
Sau đó khi có người mua, Lãm đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi chiếm đoạt tiền của bị hại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 11 năm 2020 cho tới tháng 3 năm 2021, Lãm và các đồng phạm đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở Đà Nẵng với tổng số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 10 bị cáo mức án từ 8 đến 25 năm tù, trong đó bị cáo Lãm cầm đầu đường dây này chịu mức án 25 năm tù.